Được mà các cái vấn đề mà có liên quan đến cái vấn đề về an toàn. Cũng theo một số chuyên gia giao thông, pháp luật đã quy định rất rõ về việc đảm bảo an toàn hành lang đường sắt. Do đó.
Việc chấn chỉnh lại tình trạng lộn xộn trong vấn đề kinh doanh dịch vụ của các hàng quán.
Tại các tuyến đường sắt là cần thiết và phải giải quyết dứt điểm các tồn tại. Chúng ta phải có những cái giải pháp. Đương nhiên ấy, những giải pháp đấy có thể là giải pháp mang chất là bắt buộc. Chừng nào chúng ta làm đồng bộ từ vấn đề về tuyên truyền, từ vấn đề về quản lý nhà nước.
Giám sát để là đem đến những cái hiệu quả mà chúng tôi cho rằng đấy là rất là hiện thực.
Bản thân tôi cũng như các hộ kinh doanh này cũng đã bảo nhau là sẽ chấp hành tốt.
Quy định của nhà nước là để đảm bảo cái an toàn đường sắt này.
Cho nó an toàn hoặc là chấp hành tốt các điều cam kết.
Mà ở trên đã.
Đã đưa ra.
Hiện nay, các quán cà phê dọc đường tàu đã tạm dừng hoạt động.
Các hộ kinh doanh cũng đã ký cam kết không lấn chiếm hành lang.
Bảo vệ an toàn đường sắt để kinh doanh buôn bán.
Về lâu dài, chính quyền địa phương có thể nghiên cứu, đưa ra những giải pháp.
Về quy hoạch và quản lý phù hợp, đảm bảo an toàn giao thông đường sắt.
Trong nội đô và tạo khoảng không gian có thể khai thác mà pháp luật cho phép.
Những hình ảnh ở sau lưng của chúng tôi như thế này thì đã được nhiều người dân chia sẻ.
Những váng cặn bẩn, thậm chí là dầu trong chính các bồn bể chứa nước.
Tại các khu chung cư hay nhà dân thực sự đang trở thành nỗi ám ảnh.
Đối với người dân thủ đô Hà Nội.
Tuy nhiên, một sự việc đáng tiếc đã xảy ra khi đã có một người tử vong.
Trong quá trình dọn bể nước.
Vậy làm thế nào để thau dọn bể một cách an toàn?
Đây cũng chính là nội dung chúng tôi muốn đề cập trong Có thể bạn quan tâm ngày hôm nay.
Nhưng trước tiên mời quý vị cùng theo dõi câu chuyện sau đây.
Sự việc đau lòng diễn ra vào khoảng 20 h ngày 22 tháng 10.
Tại ngõ 172 Đại Từ, phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Khi hai bố con xuống thau rửa bể nước ngầm của gia đình.
Trong quá trình dọn dẹp, anh Nguyễn Viết Anh sinh năm 1988 đã tử vong.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do chập điện trong quá trình thau rửa bể.
Gia đình chúng tôi không sợ.
Trước khi thay thì chúng tôi phải mở ra.
Xong là điện đóm thì nếu mà cắm thì phải rút ra cho nó cẩn thận.
Bây giờ là trước khi thay bể thì là điện đó các thứ tôi rút hoàn toàn ra rồi.
Thì bây giờ toàn là làm thủ công thôi.
Xô chậu, bàn chải cọ, rồi khăn lau, thứ đầy đủ.
Theo các chuyên gia thì những bể chứa nước ngầm.
Cũng như là giếng nước là một trong những môi trường luôn tiềm tàng rủi ro đối với sức khỏe.
Nếu không có những kỹ năng cũng như là những kiến thức.
Hiểu biết về an toàn lao động thì sẽ rất dễ xảy ra những nguy cơ.
Ở những bể ngầm đậy kín lâu ngày cũng như giếng nước luôn tồn tại một lượng thán khí nhất định.
Phát sinh từ các hợp chất tồn tại trong nước.
Từ các hoạt động của vi sinh vật từ lớp bùn đọng bên dưới lớp đáy.
Những khí này có thể bao gồm CH4, SO2, CO2, H2S, CO và thi thoảng có C2H2, NH3.
Trước khi tiến hành thông bể thì tốt nhất là.
Chúng ta nên mở nắp bể để giải phóng cái lượng clo dư ở trong bể.
Lượng clo dư là dùng để xử lý nước thì vẫn tồn đọng ở trong đó.
Nếu mà chúng ta xuống ngay thì nó rất có tác hại cho sức khỏe con người.
Cho nên chúng ta cần phải mở nắp bể ít nhất là 30 phút.
Tốt nhất là chúng ta nên có đặt quạt.
Nếu mà quạt để mà trao đổi cái khí xuống để giải phóng cái khí clo ra thật nhanh và nó triệt để hơn.
Hiện nay, quá trình thau rửa bể đều dùng máy bơm hoặc tại các bể đều có hệ thống phao điện nên dễ xảy ra sự cố.
Đòi hỏi mỗi người trước khi thau bể phải tắt các nguồn điện, không vừa bơm nước vừa dọn dẹp dưới bể.
Và thực sự đã thấy an toàn thì mới xuống bể để thực hiện thau rửa.
Đối với cái thau bể thường thường là chúng ta hay dùng cái bơm chìm.
Bơm chìm là thả xuống để hoạt động bơm từ đáy của bể lên.
Mà điện thì lại là được đấu trực tiếp với máy bơm.
Cho nên là quá trình thả xuống thì có những hiện tượng là máy bơm bị rò điện hoặc là các cái dây mà nó bị hở.
Dây dẫn điện nó hở thì nó rất là nguy hiểm cho cái người mà xuống thao bể ở dưới đấy.
Chúng tôi sẽ thực hiện cái việc là bơm hết nước ở dưới đáy bể.
Xong đó dừng bơm, tắt điện thì lúc đấy mới tiến hành cho người xuống để tháo bể.
Để đảm bảo an toàn cũng như sức khỏe của mỗi người khi tiến hành các biện pháp thau bể.
Cần chuẩn bị các thiết bị phòng hộ, thiết bị ủng, mặt nạ chống độc, găng tay cao su và đeo dây bảo hiểm.
Dưới bể thì ngoài cái việc mà bể chìm thì cái việc xuống bể cũng là rất khó khăn.
Cái thao tác cả bể thậm chí cũng rất khó khăn bởi vì có những bể rất là nhỏ.
Cái người xuống bể thì phải được trang bị đầy đủ bảo hộ lao động.
Ví dụ như là quần áo, hai là ủng, ba là găng tay cao su và khẩu trang.
Có những bể là cần thiết, nếu mà còn lượng clo dư nhiều thì có thể phải đeo mặt nạ.
Cái đấy để là bảo vệ cho cái người mà thực hiện thao bể dưới đó.
Hai là luôn luôn phải có người túc trực ở nắp bể để theo dõi quá trình thau bể của người bên dưới.
Đối với những bể lớn mà sâu thì cần thiết là người ở dưới bể, thao bể ở dưới.

Trong đó có cả dây an toàn.
Vâng thưa quý vị, để tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra, các gia đình có bể nước cần được vệ sinh hoặc tại các khu chung cư khi tiến hành làm việc này, quan trọng nhất là phải nâng cao ý thức tự bảo vệ bản thân.
Hoặc trong trường hợp khác thì có thể liên hệ tới những công ty cung cấp các dịch vụ vệ sinh để được hỗ trợ tốt nhất.
Vâng, hy vọng rằng là những chỉ dẫn của chúng tôi vừa rồi thì đã giúp ích cho quý vị khán giả rất nhiều.
Còn bây giờ thì chương trình xin được tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới phát sóng lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau đây, những người đồng nghiệp của chúng tôi ở miền Nam sẽ tiếp tục gửi tới quý vị những tin tức thú vị khác.
Xin mời biên tập viên Quang Huy.
Quang Huy rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, khoảng 19 giờ tối hôm qua ngày 24 tháng 10.
Tại một xưởng gia công đế giày trên đường Hồ Học Lãm, phường An Lạc, quận Bình Tân, tp Hcm.
Xảy ra vụ cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng về tài sản.
Theo các nhân chứng, khi đó công nhân đang làm việc tăng ca tại xưởng gia công đế giày trong hẻm 207 Hồ Học Lãm.
Thì bất ngờ lửa bùng phát, nhiều người cố gắng dập lửa xong không được.
Nhiều tiếng nổ vang lên khiến các công nhân phải bỏ chạy ra ngoài.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy sau đó điều động phương tiện đến hiện trường triển khai chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sau khoảng 2 giờ, ngọn lửa được dập tắt, không có thiệt hại về người nhưng nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Còn mới đây, một nhóm nhà đầu tư của công ty Huy Việt Nam Group Limited đã xác nhận.
Đang tiến hành khởi kiện nhà sáng lập kiêm chủ tịch là ông Huy Nhật.
Đồng thời nhóm này cho biết đã thành công trong đàm phán với cơ quan tài phán nước ngoài phong tỏa tài sản của cá nhân này.
Lý do khởi kiện xuất phát từ quyết định của công ty Huy Việt Nam cho đóng cửa hàng loạt các cửa hàng.
Như món Huế, phở ông Hùng, cơm thố cháy do công ty này quản lý.
Các nhà đầu tư cho biết chưa chấp thuận cũng như chưa nhận được lý do thương mại thuyết phục.
Do đó, đơn khởi kiện đang được tiến hành gửi lên Tòa án Nhân dân tp Hcm, khởi kiện ông Huy Nhật.
Sáng lập và chủ tịch công ty Huy Việt Nam vì đã vi phạm trách nhiệm nghĩa vụ.
Cũng như có chứa một số dấu hiệu lừa đảo trong trường hợp này.
Họ có nghi vấn ông Huy Nhật đã chiếm dụng một lượng lớn tiền mặt và tài sản.
Bên cạnh khởi kiện trong nước, nhóm nhà đầu tư này cho biết đã nhờ cơ quan tài phán nước ngoài.
Phong tỏa tài sản của ông Huy Nhật.
Tính từ năm 2013, nhiều nhóm quỹ đầu tư nước ngoài đã rót vốn cho công ty Huy Việt Nam.
Để mở rộng chi nhánh cũng như nhóm hàng kinh doanh ăn uống với tổng số tiền hơn 70 triệu đô la Mỹ.
Được biết cũng trong ngày 24 tháng 10, một nhóm nhà cung ứng cho công ty Huy Việt Nam.
Cũng đã tập hợp hóa đơn chứng từ và cùng ký vào đơn tố cáo tập thể lên cho cơ quan công an.
Hiện tại số công nợ của hơn 100 nhà cung ứng khi đối chiếu với công ty Huy Việt Nam.
Đã lên hơn 40 tỷ đồng.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết từ ngày 25 tháng 10 đến ngày 2 tháng 11.
Ven biển Nam Bộ sẽ có một đợt triều cường cao.
Mực nước tại ven biển Nam Bộ có khả năng xấp xỉ đợt triều cường kỷ lục vào cuối tháng 9.
Đầu tháng 10 vừa qua, nhất là khi có gió chướng hoạt động mạnh.
Theo đó, dự báo ven biển Nam Bộ sẽ còn 7 đợt triều cường nữa.
Cụ thể vào các ngày từ ngày 26 đến 31 của tháng 10, từ ngày 13 đến 16 và 25 đến 30 của tháng 11.
Từ ngày 12 đến ngày 16 và 25 đến 28 của tháng 12 năm 2020.
Sang năm 2020 sẽ có hai đợt từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 1 và từ ngày 10 đến ngày 14 tháng 2.
Trong đó hai đợt triều cường.
Từ ngày 26 đến ngày 31 của tháng 10 và từ ngày 25 đến ngày 30 của tháng 11.
Nhiều khả năng xấp xỉ hoặc cao hơn đợt triều cường vào cuối tháng 9, đầu tháng 10 năm 2020.
Các chuyên gia hai văn cho biết, đặc biệt đợt triều cường cuối tháng 10 còn được tiếp sức.
Bởi các đợt gió mùa đông bắc cường độ mạnh lấn sâu xuống phía nam.
Đỉnh triều sẽ xuất hiện vào khoảng thời gian sáng sớm và chiều tối.
Vì vậy, người dân ở các khu vực trũng thấp, ven các cửa sông tại tp hcm.
Và khu vực đồng bằng sông Cửu Long cần chủ động các giải pháp để ứng phó đón triều cường.